Kính thưa quý vị, vào lúc 8 giờ 40 phút ngày 4 tháng 5, Công an xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Phối hợp đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây tuần tra, kiểm soát tuyến biên giới phát hiện.
Bắt giữ một đối tượng có quyết định truy tìm của công an quận 5 tp hcm.
Đối tượng bị bắt có tên Ngô Hùng Mạnh, sinh năm 1985, ngụ phường 9, quận Tân Bình, tp Hcm.
Đây là đối tượng có liên quan đến vụ cướp xảy ra vào ngày 28 tháng 4 năm 2024 tại quận 5, tp Hcm.
Công an quận 5 tp Hcm đã điều tra truy xét và thông báo truy tìm đối tượng này.
Bước đầu, Ngô Hùng Mạnh khai nhận hành vi phạm tội của mình cùng một đối tượng khác.
Bị công an đang truy bắt, Mạnh đến khu vực biên giới thuộc địa bàn xã Mỹ Quý Tây để trốn sang Campuchia.
thì bị công an xã và bộ đội biên phòng bắt giữ.
Cơ quan chức năng huyện Đức Huệ đã hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao đối tượng cho Công an quận 5, tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan vụ công an tp Hcm bắt nhóm thanh niên vào biệt thự cướp hơn 1 tỷ đồng ở quận 12.
Nhóm này hình thành rất nhanh trên không gian mạng, có sự chuẩn bị từ trước.
Qua công tác nghiệp vụ và điều tra cơ bản, nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện nhóm đối tượng này.
Trước đó, các đối tượng đã bàn bạc với nhau cướp tài sản, đã thăm dò tìm hiểu rất kỹ gia đình.
Nạn nhân có bao nhiêu người sinh sống, hoàn cảnh ra sao, giờ giấc đi lại thế nào.
Nhóm này đã bàn bạc sau khi gây án sẽ giải tán và bỏ trốn sang Campuchia.
Nhóm đối tượng hình thành qua không gian mạng, chưa thể biết hết được vũ khí mà nhóm trên có.
Do đó lực lượng công an đã lên phương án và mật phục 3 ngày để bắt nhóm trên.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã lên kế hoạch thực hiện nghiêm các chỉ thị của các cấp.
Về đấu tranh tội phạm trên không gian mạng.
Nên khi công an quận 12 báo cáo về vụ việc thì các trinh sát đã triển khai các phương án.
Và bắt giữ nhóm đối tượng này và đảm bảo an toàn cho chủ nhà và người dân xung quanh.
Tòa Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Minh Khánh Duy.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian làm giám đốc phòng giao dịch một ngân hàng tại huyện Trà Ôn.
Bị cáo Duy có tham gia thị trường chứng khoán, đầu tư cổ phiếu nhưng bị thua lỗ.
Sau đó không có khả năng trả nợ, do vậy để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2022, bị cáo Duy đã đưa ra thông tin gian dối như cần tiền đáo hạn.
Ngân hàng cho mình và cho người khác vay lại để đáo hạn ngân hàng. Thời gian vay từ 1 đến 5 ngày.
Với mức lãi suất từ 2 đến 5 nghìn đồng một triệu đồng một ngày. Với thủ đoạn trên, bị cáo Duy đã lừa.
người và chiếm đoạt số tiền trên 3,5 tỷ đồng.
Từ các chứng cứ cũng như quá trình khai nhận tại tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Khánh Duy.
15 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời buộc bồi thường cho các bị hại số tiền.
Mà bị cáo đã chiếm đoạt trước đó.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay cũng đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Lê Duy Tân, chú xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng sự tự tin.
Sự tin tưởng của các chủ xe ô tô nên từ khoảng tháng 9 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021.
Bị cáo Tân đã thuê xe, cưới gửi xe để kinh doanh dịch vụ.
Tuy nhiên sau đó bị cáo đã tự ý lấy 5 xe ô tô đem đi cầm cố, thế chấp và gán nợ, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Kết quả định giá của 5 xe ô tô trên là trên 2,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Tân còn chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng của hai bị hại khác.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Duy Tân.
Hai năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Buộc bồi thường cho các bị hại số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Trong khi đó, ngày hôm nay tại trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tòa nhân dân huyện Trần Văn Thời đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Do Phạm Văn Nghệ, tạm trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau thực hiện.
Theo cáo trạng, vào ngày 9 tháng 2 năm 2023.
Lê Thị Đằng tên khác là Nguyễn Thùy Trang và Phạm Văn Nghệ đã cấu kết tổ chức cho một số đối tượng sử dụng tàu cá trốn từ tỉnh Cà Mau sang Malaysia đánh bắt thủy sản.
Quá trình đánh bắt thủy sản và ăn chia không như Trang đã hứa hẹn trước đó, dẫn đến Trang và Nghệ xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó, Phạm Văn Nghệ điều khiển tàu cá cùng với 6 đối tượng lao động nhập cảnh trái phép về Việt Nam bằng đường biển.
Thì bị đồn biên phòng Sông Đốc tuần tra phát hiện lập biên bản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Nghệ 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 6 đoạn qua huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, làm một người tử vong và 7 người bị thương.
Công an huyện Yên Châu đang tiếp tục củng cố hồ sơ lấy lời khai của tài xế Nguyễn Mạnh Hà, sinh năm 1979, trú tại Hòa Bình.
Theo lời khai ban đầu, tài xế Nguyễn Mạnh Hà cho biết.
Vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 5 đã điều khiển xe đầu kéo đi theo hướng Sơn La Hà Nội.
Khi đến km 244 300 trên quốc lộ 6, Hà đã liên lạc với một người bạn chú huyện Yên Châu, hẹn ăn cơm tối và có uống khoảng 10 chén rượu.
Đến khoảng gần 22 giờ cùng ngày, tài xế đã điều khiển xe di chuyển hướng Hà Nội.
Khi xe đi đến đoạn qua huyện Yên Châu đã bất ngờ lao vào quán tạp hóa ven đường của một nhà dân.
Hậu quả là vụ tai nạn khiến một người tử vong, 7 người bị thương.
Qua kiểm tra, tài xế Nguyễn Mạnh Hà trong hơi thở có nồng độ cồn 0,5 mg trên 1 lít khí thở, trong cơ thể không có chất ma túy.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu do tài xế đã điều khiển xe ô tô tải đầu kéo không đi đúng phần đường, gây tai nạn giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Ngô Hồng Minh Tâm.
Trú tại thành phố Hà Tiên về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào rạng sáng ngày 4 tháng 5, trên tuyến quốc lộ 80.
Đoạn thuộc xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang xe ô tô tải do Tâm làm tài xế.
Trên thùng xe có chứa 29.600 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua làm việc, bước đầu Tâm khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá trên cho một người đàn ông lạ mặt.
Từ thành phố Hà Tiên về xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất với tiền công là 1,5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua dù các cơ quan chức năng đã có nhiều cảnh báo về thủ đoạn giả danh các cơ quan tư pháp.
Như công an, viện kiểm sát, tòa án để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng vẫn có không ít người dân sập bẫy.
Trong quá trình gọi điện thoại lừa đảo thì các đối tượng giả mạo liên tục có những hành vi uy hiếp về tinh thần.
Khiến nạn nhân rơi vào tình trạng hoảng loạn lo lắng, không dám trình báo, gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý.
Ngày 3 tháng 5, người phụ nữ 66 tuổi trú tại thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc.
Đến trụ sở ngân hàng Agribank chi nhánh Hàm Thuận Bắc làm thủ tục rút số tiền gửi tiết kiệm trong tài khoản là 3,2 tỷ đồng.
Để chuyển qua một tài khoản ngân hàng khác.
Phát hiện có dấu hiệu đáng ngờ cùng với số tiền lớn nên nhân viên ngân hàng Agribank đã tạm ngưng các thủ tục giao dịch.
Đồng thời điện báo và đề nghị công an thị trấn Ma Lâm hỗ trợ xác minh.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ ngân hàng Agribank chi nhánh Hàm Thuận Bắc.
Thì công an thị trấn đã cử hai đồng chí có mặt ngay tại trụ sở cùng phối hợp cùng ngân hàng Agribank để xác minh làm rõ cái vụ việc trên.
Qua quá trình làm việc thì nhận định thấy đây là cái dấu hiệu có dấu hiệu là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nên công an thị trấn cùng với ngân hàng Agribank đã có những biện pháp.
Những cái phân tích, giải thích, những thuyết phục thì khách hàng cũng đã nhận ra đây là một chiêu lừa đảo của những đối tượng xấu.
Qua quá trình làm việc, người phụ nữ này cho biết được một đối tượng tự xưng là công an.
Chủ động gọi điện thoại liên hệ với bà, thông báo bà có liên quan đến một vụ án ma túy.
Nên yêu cầu bà chuyển số tiền 3,2 tỷ đồng để phục vụ điều tra.
Cùng với thủ đoạn lừa đảo như trên, ngày 9 tháng 4 năm 2000.
Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam phối hợp cùng công an xã Hàm Mỹ cũng đã ngăn chặn thành công một vụ việc tương tự.
Người phụ nữ trú tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam đến ngân hàng này yêu cầu rút 1,8 tỷ đồng.
Từ tiền gửi tiết kiệm trước hạn để chuyển tiền cho một tài khoản ở ngân hàng khác.
Thấy người phụ nữ có biểu hiện lo lắng, điện thoại luôn có người gọi tới thúc giục chuyển tiền.
Nhân viên ngân hàng suy đoán có thể khách hàng đang bị lừa đã nhanh trí trì hoãn thực hiện giao dịch.
Đồng thời điện báo cho công an.

Là nên cảnh giác và đặc biệt là những cái giao dịch mà liên quan tới tài khoản hoặc là ngân hàng.
Sổ tiết kiệm vân vân thì là người dân, là ngân hàng khuyến cáo là người dân cũng nên là đến trực tiếp.
Trụ sở ngân hàng để mà cái thực hiện cái giao dịch và mình không được phép cung cấp cái mật khẩu OTP.
Cho bất cứ một cái người nào, ngay cả là cái người thân của mình hay là cán bộ ngân hàng có yêu cầu.
Thì mình cũng là không có nên cung cấp.
Dù đã có không ít vụ việc lừa đảo kiểu này được các ngành chức năng thường xuyên tuyên truyền.
Cảnh báo, thế nhưng số lượng nạn nhân vẫn không ngừng tăng lên do những thủ đoạn của tội phạm lừa.
Đảo ngày càng tinh vi, chuyên nghiệp.
Khi mà người dân gặp những cái trường hợp này thì khuyến cáo đến bà con là nên nói với người thân và liên.
Lạc với cơ quan chức năng gần nhất để thông báo và ngăn chặn kịp thời, tránh để xảy ra mất mát về tài sản đáng tiếc xảy ra.
Để tránh sập bẫy loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức phòng ngừa, cảnh giác của người dân. Mọi người phải hết sức thận trọng.
Bình tĩnh trước những thông tin đe dọa, uy hiếp, phải dứt khoát từ chối làm việc qua điện thoại.